Năm 2019, chính quyền thành phố Đà Nẵng đã đặt nhiệm vụ trọng tâm là hoàn thiện cơ chế chính sách.
Cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư, tổ chức nhiều hoạt động quảng bá xúc tiến thương mại.
Nhờ đó, thành phố đón nhận nguồn vốn đầu tư tăng lên rõ rệt.
Trong đó vốn đầu tư trong nước là gần 3.700 tỷ đồng, vốn đầu tư nước ngoài đạt trên 658 triệu đô.
Trong năm tiếp tục đẩy mạnh thu hút đầu tư 2019, thành phố Đà Nẵng đã cấp giấy chứng nhận.
Cho 118 doanh nghiệp FDI với tổng vốn đăng ký trên 437 triệu đô la Mỹ, gấp 8 lần vốn đầu tư so với cùng kỳ.
Cấp mới giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp 8,4.
Tổng vốn đầu tư phát triển ước đạt trên 40.000 tỷ đồng, bằng 96% kế hoạch.
Lũy kế đến nay, thành phố có 328 dự án đầu tư trong nước với tổng số vốn gần 100.000 tỷ đồng.
Năm dự án FDI với tổng số vốn đầu tư trên 3,4 tỷ đồng.
Kết quả trên đã khẳng định nỗ lực của chính quyền thành phố Đà Nẵng trong việc thực hiện tốt.
Chính sách hỗ trợ doanh nghiệp gắn với đẩy mạnh hoạt động khởi nghiệp, định kỳ làm việc đối thoại.
Với doanh nghiệp để lắng nghe, giải quyết khó khăn vướng mắc, tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển.